Đã rà soát các công trình dự án do Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An thực hiện. Ban Quản lý Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Quảng Ninh cho biết, Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An đã và đang thực hiện các dự án tại tỉnh này với giá trị 1.000 tỷ đồng từ vốn ngân sách. Hiện nay, Thuận An đang liên danh với các nhà thầu triển khai gói thầu số 13, dự án đường ven sông kết nối với đường cao tốc Hạ Long - Hải Phòng đến thị xã Đông Triều, đoạn từ đường tỉnh 338 đến thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, giai đoạn 1. Gói thầu này xây dựng cầu Lạch Gạc 1, Lạch Gạc 2, cầu Xến, cầu Đen, cầu Tân Yên 1, cầu Tân Yên.
2, cầu Hang Son, cầu sông Cầu Vàng, cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy, bao gồm công tác khảo sát, thiết kế và đảm bảo an toàn giao thông thủy cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy với tổng giá trị hơn 706 tỷ đồng.
Trong đó phần công việc của Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An thực hiện gồm thi công cầu Tân Yên 2, cầu Hang Son, cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy với tổng giá trị hơn 354 tỷ đồng.
Hiện tại, công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các nhà thầu phụ đang thi công 4 cây cầu thuộc gói thầu 13 này.
Đến nay, công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và nhà thầu phụ đã thi công hoàn thành hơn 174 tỷ đồng giá trị gói thầu.
Ban Quản lý Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Quảng Ninh đã giải ngân cho Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và nhà thầu phụ trong 6 đợt là hơn 105 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Tập đoàn Thuận An và nhà thầu phụ đang triển khai thi công bình thường tại các gói thầu trên và đảm bảo tiến độ.
Chất lượng theo hợp đồng. Trong đó có một số gói thầu đang vượt tiến độ hợp đồng từ 3 đến 5 tháng, gồm cầu Tân Yên 2, cầu Sông Cầm, cầu Đạm Thủy, ban quản lý cho biết.
Công ty cổ phần tập đoàn Thuận An đã liên danh với ba nhà thầu khác triển khai gói thầu thi công số 16 để xây dựng cầu Đài Van kéo dài, cầu Đài Xuyên 1 kéo dài và ba cầu bản.
Tổng giá trị.
Gói thầu là hơn 348 tỷ đồng.
Từ năm 2014 đến năm 2019, khi dự án đường nối thành phố Hạ Long với cầu Bạch Đằng được triển khai, Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An cũng là nhà thầu liên danh thi công một phần công việc thuộc cầu sông Rút với giá trị hợp đồng là hơn 134 tỷ đồng.
Các dự án giao thông tập đoàn Thuận An trúng thầu ở Quảng Ninh.
Tập đoàn Thuận An đang tham gia dự án đường ven sông do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Quảng Ninh làm chủ đầu tư.
với nhiều gói thầu khác nhau.
Sau khi bị can Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An bị bắt về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ, nhiều địa phương đã rà soát các dự án gói thầu do đơn vị này trúng thầu.
Qua đó cho thấy tập đoàn Thuận An trúng nhiều dự án gói thầu ở không ít địa phương trên cả nước, trong đó có tỉnh Quảng Ninh.
Ngày 22 tháng 4, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Quảng Ninh cho biết, Tập đoàn Thuận An đang tham gia dự án đường ven sông với các gói thầu khác nhau do đơn vị này làm chủ đầu tư.
Dự án trên được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh phê duyệt đầu tư tại quyết định số 4335 QĐ-UBND ngày 6 tháng 12 năm 2021. Công trình có chiều dài 40,25 km, đi qua thị xã Quảng Yên, thành phố Uông Bí và thị xã Đông Triều.
Trên tuyến thiết kế 13 cầu vượt sông bằng bê tông cốt thép, dự ứng lực dạng cầu song lập, 10 nút giao thông cùng mức và 3 hầm chui dân sinh, hệ thống điện chiếu sáng và an toàn giao thông đồng bộ.
Tổng vốn đầu tư gần 6.400 tỷ đồng từ ngân sách tỉnh, triển khai thi công đầu năm 2023, dự kiến hoàn thành trong năm 2025.
Tiếp đến, liên danh các nhà thầu thi công gói thầu số 13 gồm Liên danh Tập đoàn Thuận An, Công ty Cổ phần Xây dựng Cầu 7 năm, Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Quốc tế Huy Hoàng.
Gói thầu 13 có giá trị hợp đồng hơn 706 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện từ ngày 27 tháng 4 năm 2023 đến ngày 17 tháng 11 năm
2024. Gói thầu này thi công xây dựng cầu Lạch Cạc 1, cầu Lạch Cạc 2, cầu Xến, cầu Đen, cầu Tân Yên 1, cầu Tân Yên 2, cầu Hang Son, cầu sông Cầu Vàng, cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy.
Ngoài ra, giá trị hợp đồng còn bao gồm công tác khảo sát, thiết kế bản vẽ thi công và đảm bảo an toàn giao thông cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy.
Với gói thầu số 13, tập đoàn Thuận An phải thực hiện thi công cầu Tân Yên 2, cầu Hang Son, cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy với giá trị hợp đồng là hơn 354 tỷ đồng.
Trong đó, tập đoàn Thuận An thi công cầu sông Cầm và cầu sông Đạm Thủy trị giá hơn 248 tỷ đồng.
Nhà thầu phụ là công ty cổ phần đầu tư hạ tầng Thuận An MK thi công cầu Tân Yên 2 và cầu Hang Son trị giá hơn 106 tỷ đồng.
Tập đoàn Thuận An và nhà thầu phụ đang triển khai thi công bình thường các cầu Tân Yên 2, cầu Hang Son, cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy.
Tiến độ các cầu đang đảm bảo tiến độ, chất lượng theo hợp đồng.
Trong đó có 4 cầu hiện đang vượt tiến độ hợp đồng từ 3 đến 5 tháng, gồm cầu Tân Yên 2, cầu sông Cầm, cầu sông Đạm Thủy.
Sáng ngày 22 tháng 4 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Ngày 21 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà, Phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, về tội lợi dụng chức vụ gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo quy định tại khoản 4 điều 358 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các lệnh quyết định nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các lệnh quyết định này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Sai phạm tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Liên quan vụ án này, trước đó ngày 15 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 6 đối tượng về các tội danh.
Trong đó Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An bị khởi tố về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ, quy định tại khoản 3 điều 222 và quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự.
Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An bị khởi tố về tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An, bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và đưa hối lộ quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự.
Nguyễn Văn Thạo, Giám đốc và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang.
Bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ, quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Hoàng Thế Du, trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều.
Công ty cổ phần Tập đoàn Thuận An, tiền thân là Công ty Cổ phần Phát triển Xây dựng và Thương mại Thuận An, được thành lập vào năm 2004 do Nguyễn Duy Hưng làm chủ tịch.
Công ty cổ phần tập đoàn Thuận An hay còn gọi là Thuận An Group được biết đến là tập đoàn chuyên về lĩnh vực đầu tư và xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Kinh doanh mua bán điện và năng lượng tái tạo, kinh doanh và đầu tư bất động sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt đề tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.